Bộ Tài chính đang lấy ý kiến dự thảo thông tư về trao đổi thông tin dữ liệu điện tử thu nộp lệ phí trước bạ ô tô xe máy.
Một trong những đề xuất đáng chú ý trong dự thảo đó là việc cho phép chủ phương tiện nộp lệ phí trước bạ ô tô, xe máy qua ngân hàng điện tử.
Theo dự thảo, nguyên tắc trao đổi dữ liệu lệ phí trước bạ điện tử là dữ liệu dưới dạng XML và có gắn chữ ký số của bên gửi có tính pháp lý tương đương như con dấu và chữ ký.
Dữ liệu lệ phí trước bạ điện tử có gắn chữ ký số do Cổng Thông tin Điện tử của Tổng cục Thuế truyền sang Cục Cảnh sát Giao thông là cơ sở để cơ quan cảnh sát giao thông làm thủ tục đăng ký xe.
Người nộp thuế thực hiện kê khai đầy đủ thông tin và chịu trách nhiệm trước pháp luật về số liệu đã kê khai.
Người nộp thuế có thể nộp lệ phí trước bạ qua ngân hàng điện tử hoặc nộp tiền mặt, chuyển khoản tại quầy giao dịch của ngân hàng, kho bạc nhà nước.
Ngay sau khi cổng thông tin điện tử của Tổng cục Thuế nhận được xác nhận thành công của cơ quan công an về việc nhận được dữ liệu nộp lệ phí trước bạ điện tử.
Cổng thông tin điện tử của Tổng cục Thuế gửi tin nhắn thông báo cho người nộp thuế vào số điện thoại người nộp thuế đã đăng ký với cơ quan thuế để người nộp thuế đến cơ quan cảnh sát giao thông làm thủ tục đăng ký xe.